Ngày 7 tháng 9, Sở Du lịch Tp Hcm phối hợp cùng các sở ban ngành liên quan tổ chức hội thảo quốc tế phát triển du lịch thông minh tại Tp Hcm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tham dự và phát biểu.
Tại hội thảo, các chuyên gia chia sẻ kinh nghiệm phát triển du lịch thông minh trong quản lý điểm đến và hỗ trợ du khách trên thế giới.
Như ứng dụng blockchain trong quản lý và phát triển du lịch, hành vi và trải nghiệm của du khách đối với dịch vụ lữ hành và lưu trú.
Trong hệ sinh thái du lịch thông minh, mô hình và giải pháp phù hợp phát triển du lịch thông minh tại tp hcm.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao đóng góp của các chuyên gia du lịch quốc tế và sẽ duy trì kết nối.
Các chuyên gia nhằm tiếp tục hoàn thiện chiến lược phát triển du lịch thành phố đến năm 2025, tầm nhìn năm 2030.
Hiện thành phố đang triển khai đề án đô thị thông minh, bởi vậy du lịch thông minh sẽ trên nền tảng thành phố thông minh.
Thành phố đang hoàn thiện chiến lược phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh và đưa du lịch thành phố gắn kết với vùng đồng bằng sông Cửu Long và du lịch thông minh.